Cục Hàng không Việt Nam vừa có văn bản yêu cầu các đơn vị liên quan thực hiện phương án phân làn, hướng lưu thông.
Dành cho người và phương tiện đưa đón hành khách tại sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.
Để nâng cao năng lực phục vụ hành khách cũng như hạn chế ủn tắc trước nhà ga hành khách sân bay.
Cục Hàng không Việt Nam yêu cầu Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất tổ chức thực hiện phân làn.
Hướng lưu thông dành cho người phương tiện đưa đón hành khách tại cảng theo phương án.
Đã được Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm thông qua.
Đồng thời tăng cường lực lượng hướng dẫn phân làn giữ gìn trật tự.
Đối với cảng vụ hàng không miền Nam, cần tăng cường công tác kiểm tra giám sát theo quy định.
Đối với việc thực hiện phân làn hướng lưu thông theo phương án đã được Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh thông qua.